Bộ trưởng Quốc phòng các nước thành viên Liên minh châu Âu EU vào ngày hôm qua đã nhóm họp tại thủ đô Stockholm của Thụy Điển.
Để thảo luận về các kế hoạch tăng kho dự trữ đạn dược cho Ukraine cũng như tìm cách bảo đảm việc cung cấp đạn dược cho Ukraine diễn ra trôi chảy.
Theo kế hoạch, các bộ trưởng quốc phòng EU sẽ thảo luận với người đồng cấp Ukraine về kế hoạch tăng kho đạn dược để đáp ứng nhu cầu khẩn cấp của Kiev.
Phần đầu của kế hoạch sẽ dùng 1 tỷ euro trong quỹ cơ sở hòa bình châu Âu để giúp các nước thành viên trong khối gửi đạn pháo cho Kiev trong vài tuần tới.
Phần 2 của kế hoạch sẽ tính toán cụ thể nhu cầu của Ukraine và năng lực sản xuất EU để xây dựng kế hoạch sản xuất và viện trợ phù hợp.
Các quan chức EU kỳ vọng có thể đạt được nhất trí về một kế hoạch chi tiết về việc gửi đạn pháo cho Ukraine trước khi diễn ra cuộc họp của các ngoại trưởng EU vào ngày 20 tháng 3 tới.
các quan chức eu kỳ vọng có thể đạt được nhất trí về một kế hoạch chi tiết về việc gửi đạn pháo cho ukraine trước khi diễn ra cuộc họp của các ngoại trưởng eu vào ngày hai mươi tháng ba tới